Đến nay thì khu vực này lại tiếp tục xuất hiện nhiều điểm hư hỏng nặng, gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Đặc biệt tại khu vực nút giao cắt Túy Loan, mặt đường hằn lún, việc đi lại rất khó khăn.
Đường cao tốc Đà Nẵng mới đưa vào sử dụng hơn một năm, nhưng nhiều hợp phần đã xuống cấp và hư hỏng.
Thậm chí nhiều hạng mục liên quan đến dự án này vẫn chưa được hoàn thành.